Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.